Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Nhân dịp kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ngày ba tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2018.
Và chào đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2000.
Sáng nay, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đặt hoa và vào viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đặt vòng hoa và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm canh hùng liệt sĩ, đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Dự lễ viếng có các đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Phó Thủ tướng Chính phủ, các đồng chí lão thành cách mạng.
Và lãnh đạo các bộ ban ngành đoàn thể trung ương cùng dự lễ viếng.
Đoàn đại biểu đã bày tỏ lòng thành kính và biết ơn vô hạn.
Đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh muôn vàn kính yêu.
Người sáng lập, lãnh đạo và rèn luyện Đảng Cộng sản Việt Nam Quang Vinh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vĩ đại.
Qua những thăng trầm lịch sử, những khó khăn thử thách của thời cuộc.
Đảng luôn là đội tiên phong đầy bản lĩnh của giai cấp công nhân.
Của dân tộc, là nhân tố quyết định mọi thắng lợi của cách mạng Việt Nam.
Điều đó đã làm nên uy tín, sức mạnh của Đảng.
Để Đảng thực sự được nhân dân tin yêu và ủng hộ.
Hiện toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta đang triển khai thực hiện.
Chỉ thị 05 CTTVK của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
Làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Gắn với nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Toàn Đảng, toàn quân, toàn dân Việt Nam quyết kiên trì con đường.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã lựa chọn, ra sức vận dụng sáng tạo.
Tư tưởng của người để đưa sự nghiệp cách mạng của người để lại vươn tới những tầm.
Cao mới, sánh vai cùng các cường quốc Nam Châu.
Tiếp đó, đoàn đại biểu đã đến đặt vòng hoa và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Năm năm dưới sự lãnh đạo của Đảng, vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Vì nền độc lập, tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Các anh hùng liệt sĩ, chiến sĩ, đồng bào.
Đồng chí đã sống, chiến đấu, lao động và học tập, sẵn sàng cống hiến, sẵn sàng hy sinh.
Những con người trung hiếu ấy sẽ mãi mãi sống cùng Đảng, cùng dân, cùng non sông đất nước.
Các đại biểu nghiêng mình tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ, chiến sĩ, đồng bào, đồng chí.
Đã anh dũng chiến đấu, hy sinh, hiến dâng đời mình cho sự nghiệp đấu tranh vì độc lập.
Tự do và thống nhất đất nước.
Cùng ngày, nhiều đoàn đại biểu của các bộ, ban ngành.
Đoàn thể Trung ương và thành phố Hà Nội đã đến đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đặt vòng hoa và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.